Tin quốc tế.
Thưa quý vị, việc đảm nhiệm vị trí Phó Chủ tịch Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 77.
Cơ quan lớn nhất của Liên Hợp Quốc có thẩm quyền rộng khắp trong các lĩnh vực hợp tác chính trị.
Kinh tế, văn hóa xã hội, là cơ hội lớn để Việt Nam góp phần vào trách nhiệm chung.
Thúc đẩy hợp tác quốc tế trên phạm vi toàn cầu.
Từ ngày 21 đến ngày 25 tháng 9 năm 2022, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh.
Dẫn đầu đoàn Việt Nam tham dự phiên thảo luận chung cấp cao khóa 77 Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Tại trụ sở Liên Hợp Quốc, New York, Hoa Kỳ.
Phiên thảo luận chung Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 77 đã khai mạc với chủ đề.
Thời khắc bước ngoặt, các giải pháp chuyển đổi trước những thách thức kết nối.
Phiên thảo luận chung sẽ kéo dài đến ngày 26 tháng 9.
Trong vai trò Việt Nam là Phó Chủ tịch Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 77.
Đại sứ Đặng Hoàng Giang.
Trưởng phái đoàn Việt Nam tại Liên Hợp Quốc đã tham gia điều hành khai mạc.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres.
Chủ tịch Đại hội đồng khóa 17 Csaba Korosi và đông đảo lãnh đạo nhà nước.
Chính phủ các nước thành viên Liên Hợp Quốc đã tham dự phiên khai mạc chính thức vào ngày 20 tháng 9.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Guterres cho rằng.
Tuy tình hình thế giới ngày càng chia rẽ, đầy thách thức.
Nhưng vẫn tràn đầy hy vọng nếu cộng đồng quốc tế có thể chung tay góp sức cùng hành động.